Tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đã họp tổng kết về việc Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đề ra phương hướng, nhiệm vụ, mục tiêu trong năm 2020 và những năm tiếp theo.
Trong 2 năm 2018-2019, Việt Nam liên tiếp cử đội hình độc lập cấp đơn vị dưới hình thức là.
Bệnh viện giã chiến sang phái bộ Bentiu Nam Sudan để làm nhiệm vụ.
Được bạn bè quốc tế đánh giá cao, Liên Hợp Quốc tin tưởng và ghi nhận.
Đây là một năm với nhiều nhiệm vụ trọng tâm cho việc tổ chức các hội nghị thường niên.
Về tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc khu vực châu Á Thái Bình Dương, khu vực Đông Nam Á.
Đặc biệt đáng chú ý có hội nghị trù bị cho hội nghị bộ trưởng về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đây chính là thời điểm rất phù hợp và tạo thuận lợi để Việt Nam đăng cai hội nghị trù bị này.
Và hội nghị cũng là cơ hội để Việt Nam đưa ra được các sáng kiến chuyên sâu.
Có tính thực tiễn và khả thi trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.